Cuộc đàm phán mới nhất giữa ngoại trưởng hai nước Nga và Ukraine diễn ra trong ngày 10 tháng 3 tại Thổ Nhĩ Kỳ đã kết thúc mà không đạt được thỏa thuận nào.
Đây là cuộc tiếp xúc đầu tiên giữa các quan chức ngoại giao hàng đầu của hai nước kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Phát biểu sau cuộc gặp, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba cho biết các cuộc trao đổi của ông với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov diễn ra khó khăn và không có thỏa thuận ngừng bắn nào đạt được.
Theo Ngoại trưởng Kuleba, Kiev đã nỗ lực tìm kiếm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột hiện nay.
Ông nhấn mạnh chính phủ Ukraine sẵn sàng đảm bảo cho các hành lang nhân đạo mà hai bên đã nhất trí thiết lập.
Trong khi từ phía Nga, Ngoại trưởng Nga bảo lưu quan điểm Moscow không có kế hoạch tấn công nước nào, nhưng chính Ukraine là bên tạo ra mối đe dọa đối với Nga.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Nga nhấn mạnh việc Ukraine cần là một nước trung lập.
Ông Lavrov đồng thời tuyên bố.
Nga ủng hộ bất kỳ cuộc tiếp xúc nào để giải quyết các vấn đề liên quan đến cuộc khủng hoảng Ukraine và sẽ tiếp tục tìm lối thoát cho vấn đề này.